Nhựa đóng vai trò rất quan trọng trong cuộc sống của chúng ta, nhưng đồng thời cũng đang là thách thức về kinh tế xã hội và đặc biệt là môi trường.
Ô nhiễm nhựa đã và đang xảy ra tại Việt Nam. Chúng ta thì cũng đang rất cần đề ra những chính sách thiết thực để có thể chung tay giải quyết và giảm thiểu ô nhiễm nhựa.
Tác động tiêu cực từ ô nhiễm nhựa đến môi trường thì đã rõ ràng, thế nhưng làm thế nào để giải quyết vấn đề ô nhiễm nhựa thì nhiều quốc gia vẫn còn khá lung túng và nước ta cũng đang phải đối mặt với tình trạng này.
Do tính chất phức tạp của hệ thống quản lý chất thải rắn hiện có ở Việt Nam cũng như sự phân cấp trong quản lý đã dẫn đến sự chồng chéo, tạo nên nhiều lỗ hổng trong pháp lý đối với việc xây dựng và thực hiện chính sách về ô nhiễm rác thải nói chung và rác thải nhựa nói riêng.
Chính vì vậy, để giải quyết hiệu quả vấn đề ô nhiễm rác thải nhựa thì nước ta cần có một giải pháp tích hợp đồng bộ, sự nghiên cứu kỹ lưỡng những tác động của ô nhiễm nhựa và từ đó đưa ra các chính sách dựa trên tình hình thực tế để chính sách thực sự đi vào cuộc sống.
Việc Tổ chức Thiên nhiên Quốc tế IUCN phối hợp cùng Vụ Pháp chế Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức hội thảo ô nhiễm nhựa tại Việt Nam, nghiên cứu khoa học hỗ trợ xây dựng chính sách nhằm tập trung rà soát khung pháp lý và chính sách hiện có liên quan đến quản lý chất thải rắn, rác thải nhựa tại Việt Nam để tìm ra những lỗ hổng và đưa ra những đề xuất thiết thực với thực trạng này.